Thưa quý vị, quá trình điều tra vụ án tại Chi cục Đăng kiểm số 8, Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Cần Thơ đã khởi tố 3 vụ án và bắt tạm giam 5 bị can.
Là đăng kiểm viên tri cục đăng kiểm số 8 về hành vi nhận hối lộ với số tiền trên 1,5 tỷ đồng.
Ngày 26 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam khám xét nơi ở đối với đăng kiểm viên phòng Ngô Phú Nhân.
Nhận hối lộ trên 70 triệu đồng, đăng kiểm viên Lương Duy Long nhận hối lộ trên 170 triệu đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ phát hiện các đăng kiểm viên của Chi cục đăng kiểm số 8.
Thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ có hành vi nhận tiền khi tiến hành kiểm tra.
Kiểm định phương tiện đường thủy, nhiều trường hợp đăng kiểm viên lợi dụng tư cách đăng kiểm viên.
Vừa đá bóng vừa thổi còi, nhận làm dịch vụ chọn gói kiểm định nhanh hỏa tốc chưa đầy 24 giờ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ thực hiện khám xét chỗ ở, bắt bị can để tạm giam.
Đối với Mai Công Hưng về tội nhận hối lộ với số tiền trên 1 tỷ đồng, Vũ Văn Huyền về tội nhận hối lộ.
Số tiền trên 230 triệu đồng, Đoàn Bá Quỳnh nhận hối lộ trên 200 triệu đồng.